Tương tự với tình hình chung của thế giới, tâm lý lo ngại về tác động kinh tế từ dịch bệnh COVID-19.
Đang bao trùm lên cộng đồng doanh nghiệp nước ngoài đang hoạt động tại Việt Nam.
Tuy nhiên, đa số doanh nghiệp đều tin tưởng vào những biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp của chính phủ.
Và không ngừng nỗ lực để duy trì sản xuất.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty Sonian trong khu công nghệ cao tp hcm sản xuất các sản phẩm điện tử dân dụng.
Hiện nay do tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Nên phần nào cũng ảnh hưởng đến nguồn cung cấp nguyên liệu cho hoạt động sản xuất kinh doanh của công ty.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử Samsung SESC.
Thời gian này vẫn thực hiện những quy định cần thiết để đảm bảo môi trường làm việc an toàn cho người lao động.
Hiện tại các nhà máy trên thế giới đang đóng cửa, cho nên đây cũng là một cơ hội.
Để Samsung tiếp tục sản xuất và cung cấp, gia tăng thị phần sản xuất trên thế giới.
Đây là một cơ hội cho Samsung và Samsung vẫn đang hoạt động.
Rất bình thường. 저희
Khu công nghệ cao tp hcm hiện có 40 dự án thuộc loại hình sản xuất kinh doanh.
Mặc dù dịch bệnh Covid-19 đang tác động trực tiếp đến hoạt động của doanh nghiệp FDI.
Nhưng các doanh nghiệp đã rất nỗ lực duy trì sản xuất, năng suất lao động.
Quý I năm 2020, sản xuất tăng 19,3%, xuất khẩu tăng 24,1%, nhập khẩu tăng 8,6% so với cùng kỳ.
Và lực lượng lao động tại các doanh nghiệp vẫn ổn định, không biến động giảm.

Nếu cứ kéo dài hoài. Tuy nhiên được cái là các doanh nghiệp người ta cũng đã có những.
quý i năm hai nghìn hai mươi sản xuất tăng mười chín ba xuất khẩu tăng mười chín năm
Đang hiện nay đang bị ngừng. Doanh nghiệp.
Người ta còn cho những cái chính sách.
Thêm cho người lao động.
Ngoài cái chuyện là thực hiện theo chỉ thị 16 rồi.
Hay là cái bộ chỉ số đánh giá.
Cái rủi ro của các doanh nghiệp.
Thì hầu như các doanh nghiệp cho đến hiện nay.
Thì chúng tôi xem xét là thấy hầu như là.
Toàn là 30 điểm.
Tức là 30% trở xuống.
Đó thì là đảm bảo vẫn cho phép được hoạt động sản xuất.
Kinh doanh tuy nhiên có những cái.
Cái giải pháp phòng ngừa. Cùng với đó.
Ban quản lý cũng đã kiến nghị cụ thể.
Gửi lãnh đạo thành phố để giúp.
Các doanh nghiệp FDI nói riêng.
Và doanh nghiệp trong khu vừa ổn định sản xuất.
Vừa chung tay chống dịch một cách an toàn.
Giảm nguy cơ ngừng việc, mất việc.
Và giảm gánh nặng cho quỹ lương.
Bảo hiểm xã hội.